Tại thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Lai Châu tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương khu vực phía Bắc tháng 10 năm 2019.
Nhằm thông tin định hướng tuyên truyền những vấn đề thời sự trong nước, quốc tế quan trọng tới đội ngũ báo cáo viên trung ương.
Lãnh đạo Ban tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Bắc, các đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe tiến sĩ Lê Xuân Sang, Phó Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam.
Thông tin chuyên đề về đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế Việt Nam, thực trạng và giải pháp.
Định hướng công tác thông tin trong thời gian tới.
Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị các báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy, Đảng ủy Trung ương tuân thủ chặt chẽ chỉ đạo của cơ quan chức năng.
Trong công tác thông tin, tuyên truyền về tình hình Biển Đông, tiếp tục tuyên truyền khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, phê phán lên án hành động của Trung Quốc vi phạm luật pháp quốc tế ở Biển Đông.
Tuyên truyền phản bác các nội dung sai sự thật, không có cơ sở pháp lý, xuyên tạc lịch sử của bộ phim Nam Hải Nam Hải của Trung Quốc.
Đối với vấn đề về Biển Đông, kết quả nổi bật phát triển kinh tế xã hội tháng 9 năm 2019 và nhiệm vụ giải pháp các tháng cuối năm.